Vốn mang chức năng là cơ quan công sở, công quyền.
Nhưng lại được thiết kế bê thế, lộng lẫy như những dinh thự của lãnh chúa, quý tộc thời xưa.
Với đủ các phụ kiện trang trí rất đắt tiền.
Chưa bàn về tính thẩm mỹ, tức là chuyện đẹp hay xấu của các công trình loại này.
Nhưng chỉ hình dung ra số kinh phí được rút từ ngân sách nhà nước.
Để xây dựng những cơ quan công sở, công quyền như thế.
Người ta đã buộc phải nghĩ đến một thứ bệnh ưa hình thức.
thích khoa trương đang có nguy cơ trở nên phổ biến.
Đó là bên ngoài, còn bên trong, nếu ta để ý rằng.
Hầu như tất cả các cơ quan công sở, công quyền, các tập đoàn kinh tế, các tổng công ty.
Đều luôn có những báo cáo tổng kết với thành tích rực rỡ, năm sau cao hơn năm trước.
Chiến sĩ thi đua và lao động xuất sắc nhiều hơn lá trên rừng.
Thì rõ ràng thứ bệnh ưa hình thức, thích khoa trương này.
Đã trở thành một căn bệnh trầm kha trong môi trường công sở, công chức.
Thậm chí không quá lời khi nói.
Cái tâm lý ưa thích phồn vinh giả tạo này.
Chính là một mối nguy lớn đối với sự tồn vong của xã hội chúng ta.
Thưa quý vị và các bạn.
Có thể nói rằng những căn bệnh tinh thần mà xã hội Việt Nam ta đang gặp phải.
Là cả một danh sách rất dài.
Tuy nhiên, trong chương trình nói thẳng của truyền hình nhân dân ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ chỉ đề cập tới một trong số đó mà thôi.
Đó là bệnh hình thức khoa trương.
Bệnh hình thức khoa trương mà diễn ra ở mỗi cá nhân hay là mỗi gia đình.
Thì đã là điều không hay.
Nhưng nếu như bệnh hình thức khoa trương mà diễn ra.
Xảy ra ở môi trường rất quan trọng là môi trường công chức công sở.
Thì chắc chắn là nó để lại rất nhiều hệ quả và hệ lụy.
Và đây chính là điều mà chúng ta cần tìm hiểu.
Để từ đó có thể nhận diện và đưa ra những giải pháp khả thi.
Để trao đổi vấn đề này.
Chúng tôi đã mời tới trường quay hôm nay.
Một vị khách.
Xin được trân trọng giới thiệu.
Sự có mặt của Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Quang Long.
Giảng viên khoa văn học.
Trường Đại học Khoa học Xã hội Nhân văn.
Thuộc Đại học Quốc gia Hà Nội.
Thưa Phó Sư Tiến sĩ Phạm Quang Long.
Ông nghĩ thế nào về cái mà chúng ta gọi là bệnh khoa trương hình thức nói chung?
Và khoa trương hình thức ở môi trường công chức công sở.
Tôi nghĩ rằng cái bệnh khoa trương và hình thức.
Nó vốn không phải chỉ có của người Việt đâu.
Tôi có đọc.
Một số tài liệu.
Thì nước nào cũng có cả.
Nó thể hiện.
Dân tộc nào cũng có cả.
Thể hiện ở những cái câu chuyện cười.
Về cái tính hay khoe khoang.
Khoác lác của con người.
Nhưng trước đây.
Thì người ta phê phán nó ở dưới góc độ đạo đức.
Những cái gì trái tai gai mắt.
Nhưng bây giờ như nhà báo nói.
Cái này nó không còn là một cái.
Gói gọn ở trong lĩnh vực đạo đức nữa rồi.
Trong cái khoác lác.
Trong cái khoe khoang.
Của cá nhân nữa.
Nó thành một thứ bệnh.
Bệnh xã hội.
Mà cái bệnh này.
Nó không phải chỉ ở trong gia đình.
Mà nguy hại hơn.
Ở chỗ là nó.
Lan đến công sở.
Đến cơ quan nhà nước.
Mà bởi vì.
Cái ở công sở.
Cơ quan nhà nước.
Nó liên quan đến.
Nó để lại nhiều hệ lụy hơn.
Chứ nó không ở trong phạm vi nhỏ nữa.
Tôi cũng có thời gian.
Tôi làm quản lý mà.
Thì tôi thấy cái bệnh này.
Nó nặng lắm.
Nó bắt đầu từ đâu thì không biết.
Nhưng tôi cho rằng.
Nó có từ một cái tâm lý tiêu cực.
Của con người là.
Người ta thế được.
Tại sao ta không thế được?
người ta thế được
Thế này mình cũng thế này.
Hình như nó thể hiện.
Một cái gì đó.
Muốn ganh đua.
Muốn hơn người của cá nhân.
Nhưng tôi nhìn kỹ hơn.
Thì tôi thấy bây giờ nó gắn.
Với cả chuyện tham nhũng nữa cơ.
Bởi vì công sở phải to.
Phương tiện phải đắt tiền.
Đồ dùng phải là hiện đại.
Vân vân và vân vân.
Thế tiền ở đâu?
Lại xin nhà nước.
Lại tiền thuế của dân.
Mà chi tiêu ở đó.
Là có chấm bút đấy.
Chứ không phải không đâu.
Ta đọc cùng.
Nguyễn Trãi thấy có một cái từ mà.
Có thể là cụ ấy lý giải.
Chính cái căn bệnh này này.
Là hiếu đại.
Tức là thích lớn.
Tỏ vẻ ta quan trọng.
nó là một trong những nguyên nhân dẫn đến
Cái bệnh khoa trương về hình thức.
Nhất là ở cái môi trường công chức công sở.
Và như thế thì hoàn toàn là không nên một chút nào cả.
Hình như là chúng ta đang chủ trương là.
Là cơ quan công quyền phải gần dân cơ mà, đúng không ạ?
Cái chữ thân dân ấy.
Gần dân ấy.
Vì dân ấy.
Do dân ấy.
Của dân ấy.
Được nói rất nhiều.
Thực chất của nó.
Tôi thấy ở trong lòng cán bộ công chức bây giờ.
Nó nhạt đi nhiều lắm.
Tôi nói thế là trong đó có cả có tôi.
Khi còn đi làm.
Chứ không phải không.
Lúc tôi cũng thờ ơ với chuyện như thế.
Tôi lấy ví dụ này thôi.
Cần sửa sang.
Tiền nó chỉ là thế này thôi.
Thế nhưng mà một người.
Giúp việc cho tôi nói rằng anh ạ.
Nó khang trang bộ mặt mà.
Thế tôi cũng nghĩ là.
Ông ấy cũng có lý.
Nhưng té ra sau khi làm xong.
Nó lãng phí nhiều.
Cái công suất sử dụng phương tiện ấy.
Cho nên tôi nói rằng là.
Người ta dễ nghe những cái gì nó lọt tai.
Dễ nghe, cái gì nó mang tính chất là.
Nó xu thời một chút mà.
Cái này rất nguy hiểm.
Cho nên cái bệnh khoa trương.
Cái bệnh hình thức ấy.
Tôi nói rằng là.
Như nhà báo nói là bắt đầu từ.
Tâm lý mà mong muốn nó to.
Mong muốn nó sang.
Mong muốn nó hơn người.
Nhưng mà thực chất thì không có.
Thì lại phải mượn cái thứ ngoài mình.
Mà ngày xưa các cụ gọi là vật ngoại thân ấy.
Và cái này xin lỗi.
Cũng bắt nguồn từ cái bệnh hình thức.
Của chính chúng ta bây giờ.
Xã hội ta bây giờ.
Có quy định cái này mới lạ này.
Hàng ngũ chủ tịch bí thư quận huyện.
Giám đốc sở chỉ được đi xe dưới mấy trăm triệu thôi.
Nhưng mà sau này tôi đi công tác.
Tôi mới thấy rằng.
Ô, nhiều ông đi xe hơn 1 tỷ.
Mà vẫn biển xanh.
Vẫn tiền nhà nước.
Thế thì cái người đứng đầu.
Đã không nghiêm chỉnh.
Cho nên nó mới có những chuyện như vậy.
Đi vào bên trong.
Thì nó sẽ có một chi tiết nữa.
Mà cũng xin được chia sẻ với Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Quang Long.
Là cái bộ bàn ghế.
Ở rất nhiều nơi bàn ghế là bàn ghế gỗ.
Và gỗ là gỗ quý.
Bàn ghế được tạc rất to.
Và điêu khắc rất là tỉ mỉ.
Như là bàn ghế của vua ấy.
Thế thì tôi mới nhớ tới một chi tiết thế này.
Lúc còn sống ấy.
Nhà văn Nguyễn Quang Thân đã từng viết bài báo.
Độ khoảng 400-500 chữ gì đấy.
Trên báo Thể thao Văn hóa.
Và ông ấy nói.
Cứ đi tìm lâm tặc ở đâu?
Lâm tặc ở đây này.
Lâm tặc chính ở đây này.
Cái chỗ này mà không sử dụng.
Thì nó đốn cây trên rừng làm gì?
Thì ông có chia sẻ không ạ?
Trụ sở nguy nga.
Đồ dùng đắt tiền.
Sử dụng ít thôi.
Nhưng khoe nhiều hơn.
Chỗ đó nhiều lắm.
Ngày tôi đi làm.
Thì tôi thấy cái bộ bàn ghế trước đó.
Ở phòng tôi là dùng toàn bộ đồ cũ thôi.
Của những người tiền nhiệm để lại.
Thế có hôm cái phòng khách của tôi thì.
Cô kế toán.
Cô bảo anh ơi, anh cho thay bộ bàn ghế đi.
Tức là tại sao phải thay?
Tôi vẫn dùng được mà.
Bảo rẻ lắm nhá.
Có 19 triệu.
Tức là 19 triệu.
Mà cái bộ bàn ghế của tôi sẽ chuyển sang.
Một cái phòng khách khác.
Thực ra trong lòng mình.
Vẫn có một cái gì hơi thích.
chứ không phải là
Tôi bảo cho tôi ngó cái.
Tôi ngó thì đúng là đẹp thật.
Nó mịn màng hơn.
Nó đẹp hơn.
Nó đồng bộ hơn.
Nhưng mà thực ra sau này tôi biết.
Không phải 19 triệu.
Mà là 39 triệu.
Thực sự lúc đó tôi không còn biết nói gì nữa.
Tôi thấy rằng mình cũng.
Cũng đáng xấu hổ thật.
Nhưng tôi mới hỏi cô rằng tại sao?
Lại nói dối tôi.
Cô ấy bảo là.
Anh xem ở trong phiếu chi đi.
Chúng chỉ chi có 19 triệu thôi.
Nhưng người ta đã phải dùng một cái thủ thuật khác.
Để người ta lấp vào cái chỗ này.
Cho nên tôi nói rằng.
Tôi dám khẳng định với nhà báo rằng.
Cái bệnh khoa trương.
Ở các công sở nhà nước.
Đều phải vượt quy định chi tiêu.
Chứ không thể nào ở trong khuôn khổ ấy được.
Và hiện nay như thế nó là lãng phí rất lớn.
Tiếp tới đây tôi sẽ bắt đầu ngay bằng cái việc.
Nội dung của bệnh khoa trương và hình thức.
Tôi muốn nói tới những cái danh hiệu.
Mà các công sở.
Các cơ quan công quyền.
Các cơ quan nhà nước ấy.
Vẫn cứ hay làm vào dịp cuối năm.
Đó là bình màu các danh hiệu.
Các bảng biểu.
Các báo cáo.
Thì thấy cái nào cũng rực rỡ.
Thấy cái nào cũng rực rỡ.
Hoàn thành vượt mức, vượt chỉ tiêu.
Chiến sĩ thi đua, anh hùng lao động gì đấy nhiều lắm.
Thế nhưng mà rồi cuối cùng thì như là chúng ta thấy đấy.
Tình hình rất là khó khăn.
Về nhiều mặt.
Thực sự đó là cái gì ạ?
Nó là sự giả dối.
Nó là bệnh thích được.
Khen.
Bệnh thích được tặng thưởng huân huy chương các danh hiệu.
Cái bệnh hình thức ấy.
Các danh hiệu ấy.
Rất nhiều cái ảo.
Các báo cáo sai rất nhiều.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Khi ông ấy chưa về Hà Nội.
Ông còn kêu lên ở trong một hội nghị của toàn quốc gì.
GDP của tỉnh nào cũng vượt yêu cầu.
Nhưng cộng lại của tất cả các tỉnh thì thấp hơn cái mức mà cả nước có.
Vậy thì nó đi đâu?
Nó đi đâu?
Ai cũng biết.
Tức là đơn vị nào.
Địa phương nào.
Chính quyền nào.
Tổ chức nào.
Cũng thích cái hoành tráng.
Cũng thích khoe như thế.
Và tôi nói điều này chính xác tuyệt đối này.
Tôi đã đi dự một cái hội nghị.
Và người ta thông báo về tăng trưởng kinh tế.
Tôi phân tích cơ cấu tăng trưởng kinh tế ra.
Thì đồng chí bên Sở Kế hoạch Đầu tư bên ghé tai tôi nói rằng.
Thôi từ sau anh đừng nói như thế này nữa.
Anh nói như thế là chết chúng em.
Qua đó thấy để nói cái gì?
Để nói rằng là gì?
Nhưng con số nhiều khi nó không có thật.
Nó gây hại.
Bởi vì ngành thống kê mà còn đưa con số không chính xác.
Thì căn cứ vào đâu để vạch kế hoạch?
Căn cứ vào đâu để mà thực hiện những kế hoạch khác?
Để đánh giá đúng tình hình mà thực hiện.
Ta yêu cầu kê khai thành tích.
Nhưng mà cấp trên.
Nhìn vào không đấy có thành tích.
Sẽ không sướng.
Thế thì tự khai thì chúng ta phải che giấu bớt khuyết điểm đi.
Và khai tăng ưu điểm lên.
Khai tăng thành tích lên.
Sản xuất khai tăng sản lượng.
Kinh doanh khai tăng kinh.
Con số kinh doanh.
Học sinh người khai tăng cái số học sinh giỏi.
Tức là cái sự giả dối.
Nó ăn sâu vào trong tiềm thức của mỗi người rồi.
Nó trở thành một.
Nó vốn là một cái thứ không tốt.
Nó vốn là cái thứ không bình thường.
Thế nhưng bây giờ xã hội nhìn nó như một cái gì bình thường.
Cơ quan tôi thì.
Những người nào mà kém lắm.
Thì mới là hoàn thành nhiệm vụ.
Trong cái đó hoàn thành nhiệm vụ.
Đó là một cái yêu cầu rất cao rồi.
Vậy thì chỉ có hai điều thôi.
Một là chỉ tiêu của anh đặt ra quá thấp để cho.
Và cái thứ hai là.
Anh ghi nhận.
Anh thừa nhận những cái không đúng.
Và tôi cho đây là một căn bệnh.
Căn bệnh này không chỉ là căn bệnh tinh thần đâu.
Căn bệnh ấy nó là.
Gắn với từ.
Quan niệm đạo đức.
Gắn với nhận thức.
Gắn với sự tử tế của một xã hội.
Có thể giải quyết được căn bệnh này hay không ạ?
Thì có chắc chắn là nó cũng hơi khó.
Nhưng mà làm cho nó thuyên giảm dần dần.
Có cách nào không ạ?
Tôi nghĩ hoàn toàn được.
pháp luật có thể can thiệp được không ạ
Tôi nghĩ can thiệp được.
Còn con người thì còn sự giả dối.
Cái đó thì chắc chắn là không có một xã hội nào chỉ có toàn người tốt đâu.
Nhưng mà ta có luật pháp thật chặt chẽ.
Ta có sự giám sát.
Cái điều thật chặt chẽ.
Thì tôi chắc chắn là sẽ làm được.
Không cần nhìn đâu xa thôi.
Không cần nhìn nhiều lĩnh vực.
Báo chí đang đưa tin cái ông Bộ trưởng Bộ Giáo dục Campuchia ấy.
Hơn 10 năm nay ông ấy đưa cái giáo dục Campuchia trở về.
Dần với cái thực trạng của nó.
Và nó đang vươn lên.
Tôi nghĩ chả cần học đâu xa cả.
Đầu tiên có tỉnh.
Chỉ có 25% học sinh ở tỉnh ấy tốt nghiệp.
Người ta kêu ca ông mặc kệ.
Ông cứ đúng như thế ông làm.
Và đến bây giờ.
Nó trên 7% hoặc trên 80.
Nhưng đó là thực chất.
Tôi cũng cần con số thực chất.
Hơn là cần cái con số ảo.
Bởi vì nếu làm quản lý.
Nhất là sản xuất một con số ảo thì chết rồi.
Cho nên tôi nghĩ rằng hoàn toàn được.
Nếu như luật pháp can thiệp.
Đảng, nhà nước, thủ tướng, chính quyền các cấp.
Nhìn vào thực chất.
Yêu cầu đúng thực chất.
Có cơ chế giám sát những cái hành vi của con người.
Ở trong tất cả các hoạt động.
Thì đều nó sẽ đúng hơn.
Bổ cho năm nay là bao nhiêu.
Phần trăm lao động tiên tiến.
Bao nhiêu phần trăm lao động giỏi.
3% chiến sĩ thi đua mà.
Thì đó là một cái tư duy.
Nó quá cũ kỹ.
Nó quá lạc hậu.
Nên bỏ đi rồi.
Bây giờ nên xem lại này này.
Toàn bộ một cơ quan.
Chỉ cần 5 đến 10% tiên tiến.
Những người xuất sắc nhất.
Và có đãi ngộ cho những người đó tử tế.
Có chính sách cho người đó tử tế.
Còn lại những người còn lại.
Cũng đúng với lao động của họ.
Thì tôi nghĩ rằng.
Vấn đề nó sẽ khác đi đấy.
Không lâu lắm đâu.
Chỉ cần vài năm nó sẽ ra ngay thôi mà.
Và tôi muốn nhắc lại cái nhận định ban đầu ấy.
Là chúng ta cần phải nhìn nhận.
Cái bệnh hình thức khoa trương.
Nhất là khi nó diễn ra trong môi trường công sở công chức.
Là một cái thứ bệnh mà nó để lại.
Hậu quả và di hại rất nặng nề.
Cái việc chúng ta cần làm bây giờ ấy.
Giống như là Phó sư tiến sĩ Phạm Quang Long.
Chia sẻ là.
Chúng ta nhìn nhận đúng thực chất.
Đánh giá đúng thực chất.
Mặc dù cái thực ấy có thể gây đau lòng.
Nhưng chỉ có như thế.
Thì mới nhìn ra được căn bệnh thực sự của mình.
Và nhìn ra cách mà chúng ta có thể giải quyết.
Pháp luật rõ ràng là có thể can thiệp được.
Vào câu chuyện này.
Nếu như mà chúng ta vận dụng pháp luật.
Một cách đích đáng.
Và có cơ chế giám sát chặt chẽ.
Thì tôi nghĩ rằng.
Cái bệnh khoa trương và hình thức.
Ở cái môi trường công chức công sở.
Nó sẽ bắt đầu thuyên giảm.
Và chắc chắn là chúng ta sẽ hy vọng.

Cởi mở hơn, văn minh hơn.
Và đúng thực chất của mình hơn.
Một lần nữa thì rất cảm ơn.
Phó sư tiến sĩ Phạm Quang Long.
Đã nhận lời tham gia và chia sẻ ý kiến.
Trong chương trình Nói Thẳng.
Của truyền hình nhân dân ngày hôm nay.